Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy lớn ở khu vực kho xưởng nguyên liệu nhựa.
Tại khu vực xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Khu nhà xưởng rộng khoảng 700 m hai đã bị lửa lan nhanh bao trùm.
Do nhà xưởng chứa các vật liệu nhựa dễ cháy, thế nên ngọn lửa lan nhanh và cháy dữ dội.
Gần hiện trường chỉ có một số kho sản xuất, không gần nhà dân.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Hải Phòng.
Đã điều động 10 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Các phương án chữa cháy, chống cháy lan đã được triển khai khẩn cấp.
Đến khoảng 22 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng cứu hỏa vẫn đang tiếp tục phun nước làm mát đề phòng ngọn lửa bùng phát.